Tiếp đó, Ban Quản lý An toàn Thực phẩm vừa rút đề xuất không bán rượu bia khỏi bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố.